Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình An ninh mạng.
Phát sóng Chủ nhật hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin cá nhân là loại thông tin giá trị nhất.
Là tài sản của cá nhân và tổ chức, đây được coi là mỏ vàng, là mục tiêu săn tìm của tội phạm mạng.
Thời gian qua, việc lộ lọt dữ liệu cá nhân đã ảnh hưởng không nhỏ đến quyền riêng tư.
Là cơ sở để vấn nạn mua bán thông tin cá nhân, lừa đảo công nghệ cao diễn ra tràn lan và ngày càng nhức nhối.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân ngày càng trở nên cấp thiết, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.
Do liên quan tới tài sản có giá trị của nhiều người.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình, như thường lệ, mời quý vị và các bạn.
Đến với những tin tức an ninh mạng đáng chú ý trong tuần qua.
Tổng cục Thuế vừa phát đi cảnh báo về tình trạng giả danh cán bộ cơ quan thuế.
Để lừa đảo trong tháng cao điểm quyết toán thuế.
Tổng cục Thuế khẳng định không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân ngoài ngành thuế nào.
Thu thuế hộ.
Tổng cục Thuế khuyến cáo các trường hợp nhận được các tin nhắn, cuộc thoại trên các nền tảng mạng xã hội.
Và cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo, cần lưu lại các bằng chứng cung cấp tới các cơ quan chức năng.
Nơi gần nhất để đề nghị xử lý theo quy định của pháp luật.
Một số ngân hàng vừa gửi đi thông báo đến khách hàng về tình trạng lừa đảo mạo danh ngân hàng.
Tổ chức tín dụng đang diễn biến phức tạp trên diện rộng trở lại với nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó thủ đoạn gần đây nhất để lừa đảo chiếm đoạt tiền là hỗ trợ đổi lại thẻ tín dụng.
Các ngân hàng khuyến nghị nếu nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, khách hàng nên thực hiện.
Khóa thẻ, tài khoản thanh toán qua ứng dụng ngân hàng hoặc trình báo cơ quan chức năng.
Nếu phát hiện các trường hợp yêu cầu cần chuyển tiền, cung cấp thông tin cá nhân, thông tin thẻ, tài khoản ngân hàng.
Thông tin cá nhân là loại thông tin giá trị nhất, là tài sản của cá nhân và tổ.
Đây được coi là mỏ vàng, là mục tiêu săn tìm của tội phạm mạng.
Việc lộ lọt dữ liệu cá nhân đã ảnh hưởng không nhỏ đến quyền riêng tư, là cơ sở để vấn nạn mua bán thông tin cá nhân.
Lừa đảo công nghệ cao diễn ra tràn lan và ngày càng nhức nhối.
Đây cũng là vấn đề được các cơ quan chức năng tập trung giải quyết cũng như khuyến cáo đến người dùng.
Gọi điện giả danh nhân viên ngân hàng, các tổ chức tiến dụng.
Từ các dữ liệu cá nhân, tội phạm lừa đảo dựng lên các kịch bản tinh vi.
Từ thiết kế giao diện, đường link khiến người dùng nhầm lẫn.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 13 năm 2023 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Tuy nhiên, tình trạng lộ lọt và bị lừa đảo vẫn tăng cao.
Đâu là nguyên nhân, trách nhiệm của các bên ra sao trong bảo vệ dữ liệu cá nhân người dùng?
Đặc biệt trong các lĩnh vực ngân hàng, tài chính.
giả danh nhân viên ngân hàng
Danh nhân viên ngân hàng.
Gọi điện mời chào làm thẻ tiến dụng, nâng cấp thẻ tiến dụng.
Đặc biệt, các cuộc gọi luôn được thực hiện vào ngày cuối tuần.
Khi con mồi sập bẫy.
Kẻ lừa đảo sẽ dẫn dụ người dùng cung cấp thông tin căn cước công dân.
Mã số OTP, truy cập đường link chúng gửi.
Và khi con mồi thực hiện theo hướng dẫn đầy đủ.
Chỉ vài phút sau, số tiền trong tài khoản bốc hơi.
giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng giả danh nhân viên ngân hàng gi
Việc lọt ra ngoài thì nó có nhiều nguyên nhân.
Trong đó không loại trừ cái khả năng là từ chính những cái người mà có trách nhiệm trong cái quản lý cái dữ liệu cá nhân này.
Họ chưa có cái chính sách bảo mật thông tin.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là có một cái hệ thống những cái tin tặc dùng các cái biện pháp kỹ thuật để lấy cắp các cái thông tin thẻ tín dụng.
Một nguyên nhân thứ ba là lộ lọt từ chính người sở hữu những cái thẻ tín dụng này.
Có rất nhiều các hình thức lừa đảo trực tuyến hiện nay.
Ví dụ như là họ gửi cho một cái link qua email hoặc là qua các mạng xã hội.
Và người dùng là người ta cung cấp các cái dữ liệu, các cái thông tin.
Đặc biệt là cái thông tin về thẻ tín dụng, số thẻ tín dụng và cái mã nhận diện cho những cái tin tặc này.
Và họ sử dụng để chiếm đoạt.
Theo thông tin từ Bộ Công an, trong 2 năm 2019 và 2020.
Dữ liệu cá nhân mua bán trái phép qua thị trường chợ đen.
Lên tới gần 1.300 GB dữ liệu.
Chứa hàng tỷ thông tin về các cá nhân của nhiều tổ chức doanh nghiệp trên cả nước.
Những con số dữ liệu của người dùng khổng lồ mà có lẽ chính những nạn nhân.
Cũng không hề hay biết rằng mọi thông tin của mình đang trở thành một món hàng hóa.
Cho việc thu lợi bất chính của các đối tượng.
Thông tin cá nhân là loại thông tin giá trị nhất.
Là tài sản của cá nhân và tổ chức.
Đây được coi là mỏ vàng.
Là mục tiêu săn tìm của tội phạm mạng.
Việc lộ lọt dữ liệu cá nhân đã ảnh hưởng không nhỏ đến quyền riêng tư.
Là cơ sở để vấn nạn mua bán thông tin cá nhân.
Lừa đảo công nghệ cao diễn ra tràn lan và ngày càng nhức nhối.
Đây cũng là vấn đề được các cơ quan chức năng tập trung giải quyết.
Cũng như khuyến cáo đến người dùng.
Theo thống kê, trong số hơn 30 loại hình tội phạm công nghệ cao.
Thì có đến 2 phần 3 loại hình tội phạm này sử dụng thông tin dữ liệu cá nhân.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Xu hướng tấn công lừa đảo hiện nay là giả mạo các trang web ngân hàng.
ví điện tử để lừa người dùng đăng nhập nhằm lấy trộm thông tin.
Một số thủ đoạn phổ biến như là các đối tượng tổ chức các hoạt động.
Rà quét lỗ hổng bảo mật, tấn công xâm nhập vào các hệ thống thông tin.
Của các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp để chiếm đoạt dữ liệu cá nhân.
Một thủ đoạn nữa là các đối tượng xây dựng, thiết lập các cái phần mềm.
Chuyên thu thập thông tin cá nhân.
Các phần mềm này được các đối tượng cài ẩn trong các trang mạng.
Ngoài ra thì các đối tượng thực hiện các hoạt động tán phát nhiều loại mã độc.
Có tính năng thu thập dữ liệu cá nhân trái phép trên không gian mạng.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 13 năm 2023 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Theo đó, trong lĩnh vực tài chính tiền tệ.
Với tư cách là bên lưu trữ, xử lý dữ liệu cá nhân của người dùng.
Các ngân hàng có trách nhiệm phải bảo vệ dữ liệu cá nhân của khách hàng.
Để phòng tránh lừa đảo.
Các ngân hàng cần đặt vấn đề bảo mật thông tin khách hàng lên hàng đầu.
Đồng thời tuyên truyền, khuyến cáo và hướng dẫn.
Để khách hàng nhận biết các hình thức lừa đảo qua kênh ngân hàng.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 13 2023 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thì theo tôi thì các ngân hàng là phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong việc là thực hiện đầy đủ các quy định của Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và trong đó thì các ngân hàng.
Trong quá trình thu thập, phân tích, xử lý và chỉnh sửa các thông tin cá nhân của khách hàng.
Thì nhất quyết là phải được sự đồng ý của chủ thể của thông tin dữ liệu đó.
Một cách trực tiếp hoặc là gián tiếp.
Và đồng thời là cần phải có những cái biện pháp để cảnh báo khách hàng.
Khi có những giao dịch đáng ngờ.
Các đơn vị chức năng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, các ngân hàng thương mại.
Cần tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Cơ quan chức năng của các bộ ngành liên quan.
Để đẩy mạnh tăng cường các chiến dịch truyền thông, tuyên truyền đến chủ thể.
Để khách hàng có thể nhận biết được các cuộc gọi, tin nhắn, các trang web, các ứng dụng giả mạo lừa đảo.
Tuyên truyền cũng cần thực hiện qua nhiều kênh khác nhau.
Cũng cần phải nâng cao hơn nữa nhận thức của nhân viên ngân hàng.
Đối với công tác bảo vệ an ninh mạng, bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các ngân hàng cần tập trung đầu tư hệ thống giải pháp kỹ thuật.
Để có thể triển khai hiệu quả triệt để quyết định số 2345 của Ngân hàng Nhà nước.
Về việc triển khai các giải pháp an toàn bảo mật.
Trong thanh toán trực tuyến, thanh toán thẻ ngân hàng.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mỗi người dùng cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tránh cung cấp những thông tin cá nhân tràn lan trên mạng xã hội.
Tránh truy cập vào những đường link giả mạo.
Các trang web có yêu cầu điền thông tin cá nhân.
Chỉ cung cấp các thông tin cá nhân cho các tổ chức tin cậy.
Và thực sự cần với những mục đích và những cam kết bảo mật thông tin rõ ràng.
Bởi bảo vệ, giữ gìn thông tin cá nhân.

Tự bảo vệ mình trước các rủi ro.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân ngày càng trở nên cấp thiết.
Đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.
Do liên quan tới tài sản có giá trị của nhiều người.
Hy vọng những thông tin của chương trình cũng sẽ giúp cho người dùng.
Có thêm kiến thức để ứng phó với các thủ đoạn lừa đảo tinh vi hiện nay.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.